Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay thì miền Bắc sẽ xuất hiện nồm ẩm.
Mức nhiệt là từ 25 đến 26 độ C, độ ẩm là 70%.
Sáng sớm sẽ có hiện tượng mây mù, đặc biệt là khu vực Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Quý vị đặc biệt lưu ý nên bật điều hòa ở chế độ hút ẩm, lau nhà bằng khăn khô liên tục.
Và không nên mở cửa sổ vì điều này sẽ khiến cho nhà càng có những cái cảm giác khó chịu hơn.
Còn ở Trung và Nam Bộ thì thời tiết đêm về sáng mát mẻ thoáng đãng, có sương mù nhẹ.
Còn đến sáng thì nắng giáo sẽ xuất hiện, thời tiết khá thuận lợi cho và khá thuận lợi và thích hợp cho việc di chuyển của quý vị.
Đặc biệt là trong thời điểm cận Tết.